Thông tin mới nhất từ Ban Chỉ huy phòng chống lũ lụt và hạn hán Bắc Kinh, Trung Quốc cho biết.
Tính đến 6 giờ ngày 1 tháng 8 theo giờ địa phương, đợt mưa lớn tấn công thành phố do chịu ảnh hưởng của bão Doksuri.
Đã khiến 11 người thiệt mạng và 27 người mất tích.
Cũng theo dữ liệu do cơ quan này cung cấp, mưa lớn tiếp diễn trong ngày 1 tháng 8.
Và thành phố đang đối phó với nguy cơ lũ lụt ở cấp độ 1, trong khi nhiều khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Sáng sớm nay, quân đội Trung Quốc đã phải điều 4 máy bay trực thăng đến Môn Đầu Câu.
một trong những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất, để thực hiện nhiệm vụ tiếp tế lương thực và cứu hộ.
Do ảnh hưởng của mưa lũ, ba đoàn tàu đang bị mắc kẹt tại đây, giao thông đường bộ ở một số khu vực bị tắc nghẽn hoàn toàn.
Trong khi ảnh hưởng của cơn bão Doksuri chưa qua, Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc cùng ngày đã ban hành cảnh báo vàng.
Về nguy cơ gió thổi mạnh khi bão Khanun đang di chuyển về khu vực miền đông nước này.
Trung Quốc có hệ thống cảnh báo thời tiết gồm 4 cấp được mã hóa bằng màu sắc.
Trong đó màu đỏ là mức cảnh báo nghiêm trọng nhất, tiếp theo là màu cam, màu vàng và màu xanh.